Tại Thừa Thiên Huế, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh cho biết.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với gió mùa đông bắc, từ đêm ngày 13 đến sáng ngày 14 tháng 10.
Đã xảy ra mưa to gió mạnh, gây nhiều thiệt hại về người và tài sản cho bà con nông dân.
Đặc biệt là đã làm ngã đổ hàng trăm cây xanh tại thành phố Huế.
Các ban ngành tại Thừa Thiên Huế đang tập trung khắc phục hậu quả để sớm ổn định cuộc sống cho người dân.
Theo thống kê ban đầu, gần 90 nhà dân ở các huyện Phú Lộc, Phú Vang, Phong Điền bị tốc mái.
Hai nhà đổ sập, gió mạnh và mưa lớn cũng làm một người tử vong và một người mất tích.
Đến ngày 14 tháng 10 tại các xã Phong Mỹ, Phong Thu và thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền.
Nhiều tuyến đường và khu dân cư bị ngập nặng, giao thông đi lại khó khăn.
Đặc biệt từ đêm ngày 13 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10, mưa lớn kèm lốc xoáy dữ dội.
Làm cho hàng trăm cây xanh ở thành phố Huế bị gãy đổ, bật gốc hoặc bị gãy.
trong ngày mười bốn tháng mười nhiều dây điện cáp truyền hình điện thoại bị đứt
Thiệt hại nặng nhất là khu vực bờ bắc sông Hương, tập trung ở bốn phường nội thành.
Thuận Hòa, Thuận Thành, Tây Lộc và Thuận Lộc với hàng trăm cây xanh bị gãy đổ và bật gốc.
Trong ngày 14 tháng 10, nhân viên của Trung tâm Công viên Cây xanh Huế đã tiến hành dọn dẹp.
Và dựng lại những cây xanh bị đổ gãy, đảm bảo an toàn cho người đi.
trong ngày mười bốn tháng mười hiện đơn vị đang phối hợp với các địa phương tổ chức khắc phục hậu quả
Do hoàn lưu bão số 4 gây ra để sớm ổn định cuộc sống cho người dân.